Ngày 18 tháng 11 tại khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Japfa Comfeed Việt Nam đã chính thức khánh thành nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Với tổng công suất là 180.000 tấn sản phẩm một năm.
Đây là nhà máy thứ 6 trên lãnh thổ Việt Nam của Jaffa Việt Nam.
Nhà máy Japfa Bình Định có tổng mức đầu tư là 13 triệu đô la Mỹ trên diện tích là hơn 7 ha tại khu công nghiệp Nhơn Hòa.
Với dây chuyền sản xuất hiện đại, khi đi vào hoạt động thì nhà máy sẽ cung cấp thức ăn chăn nuôi cho các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Japfa Việt Nam phấn đấu là sản xuất 2 triệu tấn thức ăn chăn nuôi trong vòng 5 năm tới.